Văn phòng Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai vừa có thống kê về thiệt hại của các tỉnh miền núi phía Bắc.
Khiến trong những ngày vừa qua các địa phương này liên tục xuất hiện rông lốc, mưa đá về đêm và rạng sáng.
Ảnh hưởng của hội tụ gió trên 5.000 m di chuyển từ Thượng Lào sang, 3 ngày qua các tỉnh Lai Châu, Sơn La, Tuyên Quang, Cao Bằng, Bắc Kạn xuất hiện rông lốc, mưa đá về đêm và rạng sáng.
Thống kê của Văn phòng Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai, Cao Bằng thiệt hại lớn nhất với gần 2.500 nhà bị tốc mái.
Tập trung ở các huyện Trùng Khánh, Nguyên Bình, Hòa An, Hạ Lang, thiệt hại kinh tế hơn 8 tỷ đồng.
Tiếp theo là Hà Giang với hơn 1.700 ngôi nhà bị hư hại, Bắc Kạn hơn 600, Lai Châu, Lào Cai mỗi tỉnh hơn 150 căn, 30 trường học bị tốc mái hư hỏng.
Tập trung ở Hà Giang với 17 trường học, Lào Cai, Cao Bằng mỗi nơi 4 trường, Thanh Hóa, Lai Châu mỗi nơi 2 trường, Bắc Kạn 1 trường.
tập trung ở hà giang với mười bảy trường học lào cai cao bằng mỗi nơi bốn trường thanh hóa lào cai mỗi nơi bốn trường thanh hóa lào cai mỗi nơi bốn trường thanh hóa lào cai mỗi nơi bốn trường